Mở quán karaoke, Tiên tuyển tiếp viên nữ và ép họ phải phục vụ khách tới bến.
Khi các tiếp viên chống đối bị đối tượng này tra tấn như thời Trung Cổ.
Bắt tiếp viên phải cởi áo, bị trích điện.
Ngày 11 tháng 3 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Đã bắt giữ Phạm Ngọc Tiên, 30 tuổi, ngụ xã Hành Đức, huyện Nghĩa Hành.
Đối tượng bị truy nã đặc biệt can tội giết người và làm nhục người khác khi đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đầu năm 2021, Phạm Văn Tiên mở cơ sở karaoke Hoàng Gia, xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Rồi đưa 6 nữ nhân viên từ tỉnh Bình Dương về tỉnh Quảng Ngãi.
Ngoài ra, việc sử dụng số nữ nhân viên cũ, Tiên cùng với đồng bọn tăng cường liên kết dụ dỗ.
Lừa các cô gái khác ở vùng cao Quảng Ngãi về quán ép làm tiếp viên.
Quá trình kinh doanh, Tiên giao cho một số nam nhân viên.
Trực tiếp trông coi, quản lý nhân viên nữ phục vụ tại phòng và theo dõi.
Chở họ đi khách ở khách sạn.
Tuy nhiên tất cả tiền bo đều bị Tiên tịch thu.
Khi nhân viên không nghe lời đi khách thì bị Tiên và đồng bọn là Phạm Công Đạt đánh đập đe dọa.
Từ cầu cứu gia đình của nạn nhân, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã kiểm tra quán karaoke Hoàng Gia.
Tại đây, lực lượng chức năng phát hiện 8 nhân viên nữ bị nhốt trong phòng.
Khi thấy công an đến, họ vui mừng vì được giải thoát.
Rất nhiều người bị thương tích đầy mình, da thịt.
Còn vết thương mới đánh vài ngày.
Đó là trường hợp của chị Hồ Thị Nờ, trú tại huyện Trà Bồng.
Đinh Thị Quy, 16 tuổi, trú tại huyện Sơn Tây.
Chị Quy kể lại, họ đưa em vào phòng riêng và một số nữ nhân viên khác rồi đánh đập không thương tiếc.
Trước đây, đường dây hoạt động karaoke của Tiên ở tỉnh Bình Dương.
Qua kiểm tra cơ sở karaoke, công an cũng thu giữ nhiều phương tiện dùng để đánh đập nhân viên.
Chị Phạm Hổ Thu Hát bức xúc.
Tụi em liên tục bị đánh đập vì họ cho rằng không phục vụ vừa ý khách.
Lúc thì nghi ngờ tụi em lấy tiền hoặc lén dùng điện thoại liên lạc với gia đình.
Không phải tụi em không muốn nghỉ việc bỏ trốn vì họ quản lý, theo dõi chặt chẽ và ép buộc, đe dọa tụi em.
Đến khi được công an giải cứu, em không nghĩ sẽ có ngày thoát khỏi nơi kinh hoàng này.
Sau khi thực hiện hành vi tàn ác gây phẫn nộ trong xã hội như đánh người gây thương tích.
Cởi quần áo ép buộc bị hại ngồi vào vũng nước, rồi dùng điện chích vào người.
Tiên cùng với đồng bọn bỏ trốn khỏi địa phương.
Đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra, phòng cảnh sát hình sự, công an tỉnh Quảng Ngãi.
Truy nã đặc biệt về tội giết người và làm nhục người khác.
Tiên lẩn trốn và ẩn nấp ở nhiều nơi, đồng thời luôn mang theo hung khí nguy hiểm bên mình.
Để sẵn sàng chống trả khi bị truy bắt.
Với quyết tâm bắt bằng được đối tượng để trấn an dư luận.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự tại địa phương, phục vụ công tác điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Vừa qua, tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã phối hợp với công an xã Đông Thạnh và công an huyện Hóc Môn, tp Hcm.
Áp sát bắt giữ đối tượng khi đang lẩn trốn tại một nhà xưởng thuộc xã Đông Thạnh.
Tại hiện trường, công an thu giữ một số hung khí nguy hiểm mà đối tượng luôn mang theo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi đã di lý Tiên về tỉnh Quảng Ngãi.
Và tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra.
Riêng Phạm Công Đạt, vào tháng 1 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Công an huyện Tư Nghĩa.
và gia đình vận động đối tượng ra đầu thú.
Việc triển khai các biện pháp nghiệp vụ bắt giữ đối tượng truy nã Phạm Ngọc Tiên.
Một lần nữa khẳng định tinh thần cương quyết trong tấn công trấn áp tội phạm.
Tất cả đều vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân, của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Hai kẻ sát hại người trốn nã gần một năm ở Campuchia.
Đại tá Võ Duy Tuấn, Phó Giám đốc Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Phú Yên cho biết.
Đơn vị này đang phối hợp với cơ quan đại diện Bộ Công an Việt Nam tại Campuchia.
Công an tỉnh Ratanakiri, Campuchia, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng và Công an tỉnh Gia Lai.
Hoàn tất các thủ tục trao trả, tiếp nhận và dẫn giải hai đối tượng bị truy nã.
Về tội danh giết người từ Ratanakiri, Campuchia về Phú Yên sau gần một năm lẩn trốn.
Hơn 20 tháng về trước.
Do mâu thuẫn phát sinh trong khi đòi nợ giúp nhưng bị bạn của con nợ lên tiếng bênh vực.
nên tối mười bốn tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai bùi trọng lưu sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại 33/11 Nguyễn Huệ, phường 5, thành phố Tuy Hòa.
Nguyễn Khắc Thuần sinh năm 1996, trú ở thôn Ngọc Lãng, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Nguyễn Đức Thật sinh năm 1997, trú ở thôn Ngọc Phước 1, xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa.
Trần Cao Lai sinh năm 1996, trú ở 12/5 Nguyễn Công Trứ, phường 4 Tuy Hòa.
Lê Đức Tiến sinh năm 1988, trú ở khu phố Ninh Tịnh 2, phường 9, thành phố Tuy Hòa.
Đỗ Văn Tường sinh năm 1989, trú ở số 1 Trần Quý Cáp, phường 3, thành phố Tuy Hòa.
Ngô Quyết Nhu, sinh năm 1997 và em trai là Ngô Viết Tiến, sinh năm 1999.
Cùng chú ở 5/1 Trần Quý Cáp, phường 3, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Mang dao tự chế đến một căn nhà bên đường Phạm Ngọc Thạch, phường 9, thành phố Tuy Hòa để đánh đối thủ.
Là Nguyễn Thế Lợi sinh năm 1992, trú ở thôn Vạn Lộc, xã Hòa Mỹ Đông, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Khi đến nơi, Tường đứng bên ngoài để quan sát, còn Lưu và 6 đối tượng đồng bọn.
Ập vào bên trong nhà vung tay dao tác động Lợi tới tấp khiến nạn nhân gục ngã vì bị thương tích nhiều nơi trên cơ thể.
Trước tình huống đó, ba người bạn đồng hương ở cùng nhà trọ với Lợi là Ngô Hoàn Cự.
Nguyễn Kim Quốc và Thiều Quốc Tỉnh phải xông ra đánh trả để giải cứu.
Đưa nạn nhân vào bệnh viện đa khoa.
Tỉnh Phú Yên để cấp cứu. Thế nhưng bốn đối tượng trong nhóm côn đồ gồm có Viết Tiến, Đức Tiến.
Thuần, Nhu và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên tiếp tục đánh đập Lợi khi nạn nhân đang nằm trên băng ca cấp cứu.
Do quá hoảng sợ nên Lợi gượng sức bật dậy khỏi băng ca để chạy trốn, nhưng bốn đối tượng trên vẫn rượt đuổi.
Đến khi Lợi té ngã bên hành lang khoa cấp cứu thì bọn chúng ập đến đấm đá.
Dùng dao tác động thêm nhiều nhát khiến nạn nhân nằm bất động.
Không dừng lại ở đó.
Viết Tiến, Đức Tiến, Thuần, Nhu còn cầm dao rượt đuổi, tác động nhiều nhát vào đầu, tay của Ngô Hoàn Cự và Thiều Quốc Tỉnh.
Là hai trong số 4 người đã đưa Lợi vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Yên cấp cứu.
Khiến hai nạn nhân thương tích nặng phải chuyển tiếp ra Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định để điều trị dài ngày.
Theo Thượng tá Trần Thanh Tâm, Phó Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra, trưởng phòng Cảnh sát hình sự, Công an tỉnh Phú Yên.
Từ kết quả khám nghiệm hiện trường, thu thập chứng cứ, vật chứng.
Liên quan, cơ quan này đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố 8 bị can về tội danh giết người.
Hai đối tượng trong số đó là Nguyễn Đức Thật, Đỗ Văn Tường bị bắt tạm giam.
Còn 6 đối tượng Bùi Ngọc Lưu, Nguyễn Khắc Thuần, Lê Đức Tiến, Ngô Viết Tiến, Ngô Quyết Nhu, Trần Cao Lai cố tình lẩn trốn nên bị truy nã đặc biệt trên toàn quốc.
Biết không thể né tránh pháp luật nên Thuần, Lai, Đức, Tiến lần lượt ra đầu thú, Lưu bị truy bắt.
Trong khi hai anh em Ngô Quyết Nhu, Ngô Viết Tiến đã lặn biệt dạng, nhiều mũi trinh sát hình sự cất công ngược xuôi đến nhiều tỉnh thành phố.
Để truy xét do tìm nhưng không phát hiện dấu tích của anh em Nhu Tiến.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, những ngày cuối tháng 1 năm 2024, các trinh sát của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên.
Phát hiện anh em Nhu Tiến đang lẩn trốn và ẩn mình dưới vỏ bọc là nhân viên bảo vệ casino ở tỉnh Mondulkiri, Campuchia.
Một nguồn tin cho biết, hai đối tượng này trong hành trình bằng đường nội địa Campuchia từ casino ở bên kia cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh.
Xã Ia Dom, huyện Đức Cơ, Gia Lai đến casino bên kia cửa khẩu Đắc Pơ, xã Thuận An, huyện Đắc Minh, Đắk Nông.
Nên tổ công tác của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Yên khẩn trương ngược lên vùng biên Việt Nam, Campuchia.
Để phối hợp với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Công an tỉnh Đắk Nông, Công an tỉnh Mondulkiri Campuchia.
Triển khai phương án vây bắt anh em Nhu, Tiến khi hai đối tượng này đến cửa khẩu Đắc Pơ.
Thế nhưng, đến giờ chót, hai kẻ trốn nã đã chuyển hướng, tiếp tục ẩn mình dưới vỏ bọc nhân viên bảo vệ một casino khác ở Ratanakiri, Campuchia.
Với quyết tâm truy bắt tội phạm truy nã đang lẩn trốn ở nước ngoài, Công an tỉnh Phú Yên đã xin ý kiến và phân công tổ công tác gồm.
Đại úy Nguyễn Thế Hiển và Thượng úy Nguyễn Trọng Nghĩa, trinh sát phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Phú Yên thực thi nhiệm vụ truy bắt Ngô Quyết Nhu, Ngô Viết Tiến theo quyết định ngày 14 tháng 3 năm 2024 của Bộ Công an.
Cử cán bộ đi công tác tại Vương quốc Campuchia. Được sự hỗ trợ tích cực của công an nước bạn.
Đến chiều tối ngày 15 tháng 3 năm 2024, tổ công tác phối hợp giữa Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Yên và Công an tỉnh Ratanakiri.
Đã vây bắt anh em Nhu Tiến khi đang lẩn trốn tại một căn phòng trên tầng 5 khách sạn Mitafiab.
Nằm trong khu casino ở huyện Ojadap, tỉnh Ratanakiri, tiếp giáp với cửa khẩu quốc tế Lệ Thanh, xã Iadom, huyện Đức Cơ, Gia Lai.
Tuy nhiên, sau khi bị bắt giữ, anh em Nhu Tiến khai nhận với nhà chức trách Ratanakiri là đã nhập cảnh trái phép vào Campuchia theo đường tiểu ngạch.
Rồi làm giả giấy thông hành để đi lại trong thời gian trốn nã tại Ratanakiri.
Vì thế, tòa án tỉnh Ratanakiri đã ra lệnh tạm giam Ngô Quyết Nhu, Ngô Viết Tiến để điều tra và xử lý hành vi.
Vi phạm pháp luật của quốc gia sở tại. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết. Xin gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình sau.